Trong khuôn khổ cuộc điều tra, cơ quan chức năng Nga đã tìm thấy hơn 670 mảnh thi thể trong khu vực xảy ra vụ tai nạn, cũng như các tài liệu cá nhân còn sót lại.
Các mẫu vật sau đó được so sánh với dữ liệu DNA và thông tin của các tù binh Ukraine cùng ba quân nhân và 6 thành viên phi hành đoàn của Nga có mặt trên chiếc máy bay xấu số.
Vào ngày 24 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga cho biết một chiếc máy bay quân sự IL-76 đã bị rơi ở vùng Belgorod, giáp biên giới với Ukraine.
Trong khi đó, trên chiếc máy bay này có 65 tù binh.
Ukraine đang trên đường tới địa điểm trao đổi, nhưng tất cả đã thiệt mạng, cùng ba sĩ quan Nga và 6 thành viên phi hành đoàn.
Hôm 25 tháng 1, Bộ Tình huống Khẩn cấp Nga cho biết họ đã tìm thấy ở hiện trường vụ tai nạn các mảnh vỡ dường như là của tên lửa.
Sau đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố máy bay quân sự của Nga bị rơi gần biên giới với Ukraine đã bị lực lượng phòng không Ukraine bắn hạ, dù là cố ý hay do nhầm lẫn.
Trong khi đó, Kiev không nhận trách nhiệm bắn hạ chiếc Il-76, nhưng nhấn mạnh rằng họ không được Moscow thông báo rằng.
Về việc phải đảm bảo an ninh hàng không trên vùng Belgorod vào thời điểm máy bay rơi.
Các quan chức Mỹ đã xác nhận với CBS News rằng kế hoạch tấn công của Mỹ nhằm vào nhân viên và cơ sở của Iran ở Iraq, Syria đã được phê duyệt.
Sau khi máy bay không người lái tấn công căn cứ quân sự Tháp 12 22 của Mỹ ở Jordani hôm 28 tháng 1, khiến ba binh sĩ thiệt mạng và 34 người khác bị thương.
Các quan chức Mỹ cho biết thời điểm cuộc tấn công sẽ được quyết định bởi điều kiện thời tiết.
Washington muốn thực hiện vào lúc trời quang mây tạnh để không vô tình làm dân thường vô tội bị ảnh hưởng.
Phát biểu tại Lầu Năm Góc hôm 1 tháng 2, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin nói với các phóng viên rằng Mỹ sẽ không tha thứ cho các cuộc tấn công vào quân đội Mỹ.
Ông Austin cho biết đây là thời điểm nguy hiểm ở Trung Đông và lưu ý rằng cuộc chiến đang diễn ra của Israel chống lại Hamas ở dải Gaza.
Và các cuộc tấn công của lực lượng Houthi ở Yemen nhằm vào các tàu thương mại ở Biển Đỏ cũng đang diễn ra trong khu vực.
Theo ông, Mỹ sẽ tiếp tục nỗ lực để tránh xung đột rộng hơn trong khu vực.
Nhưng sẽ thực hiện mọi hành động cần thiết để bảo vệ Mỹ, lợi ích và người dân của nước này.
Cũng liên quan đến tình hình xung đột ở Trung Đông, lực lượng phòng vệ Israel IDF đã thông báo cho các trường học ở khu vực miền Nam.
Giáp với dải Gaza, việc có thể mở cửa trở lại trong bối cảnh tình hình an ninh đã được cải thiện đáng kể.
Trước đó, hôm 1 tháng 1, IDF đã cho phép cư dân 6 thị trấn cách dải Gaza từ 4 đến 7 km bắt đầu trở về nhà để dọn dẹp và ổn định cuộc sống.
Các chiến dịch quân sự của IDF ở dải Gaza được cho là đã giảm đáng kể tần suất bắn rocket của các phong trào vũ trang Palestine vào lãnh thổ Israel.
IDF cũng đã giảm cấp độ cảnh báo nguy hiểm ở các cộng đồng giáp với dải Gaza từ cấp 2 xuống cấp 3.
Theo đó, tối đa 100 người được phép tụ tập trong nhà và 300 người trong các sự kiện ngoài trời.
Tuy nhiên, người dân vốn sinh sống cách dải Gaza từ 0 đến 4 km vẫn phải chờ thêm thời gian để được phép quay trở về nhà.
Đây là các khu vực bị thiệt hại nặng nề nhất và cần thêm thời gian để sửa chữa.
Xây dựng lại các cơ sở hạ tầng cần thiết trước khi người dân có thể quay trở lại ổn định cuộc sống.
Trong khi đó, các trường học ở các khu vực miền Bắc gần biên giới với Liban dự kiến sẽ tiếp tục đóng cửa cho đến tận mùa hè năm nay.
Chính phủ Hàn Quốc vừa công bố chiến lược an ninh mạng quốc gia.
Trong đó chú trọng tăng cường các hoạt động bảo vệ an ninh mạng và xây dựng các cơ chế hợp tác với cộng đồng quốc tế.
Theo hãng tin Yonhap, tài liệu dài 35 trang này do Văn phòng An ninh Quốc gia.
Cơ quan Tình báo Quốc gia, Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng, Bộ Khoa học và Công nghệ Thông tin.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc cùng soạn thảo để làm hướng dẫn chính thức về các vấn đề an ninh mạng.
Chiến lược đề xuất thực hiện 5 nhiệm vụ chính, gồm tăng cường hoạt động phòng thủ trước nguy cơ tấn công mạng.
Xây dựng các cơ chế hợp tác toàn cầu, tăng cường khả năng chống chịu của cơ sở hạ tầng quan trọng nhà nước.
Đảm bảo vị trí dẫn đầu trong cạnh tranh với các công nghệ mới nổi và tăng cường khả năng hội nhập của đất nước.
Hàn Quốc ban hành chiến lược an ninh mạng quốc gia đầu tiên vào năm 2019.
Tại cuộc họp trực tuyến ngày hôm qua, Ủy ban Giám sát chung cấp bộ trưởng của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đối tác.
Còn gọi là OPEC cộng, đã thống nhất giữ nguyên sản lượng dầu hiện nay.
Các nguồn tin từ OPEC cộng cho biết liên minh này dự kiến vào tháng 3 năm 2024 sẽ quyết định.
Có nên duy trì mức cắt giảm sản lượng dầu tự nguyện 2,2 triệu thùng một ngày hay không.
Vào tháng 11 năm 2023, OPEC cộng đã nhất trí cắt giảm sản lượng tự nguyện, tổng cộng khoảng 2,2 triệu thùng mỗi ngày trong quý 1 năm 2024.
Trong đó Ả Rập Xê Út thực hiện mức cắt giảm tự nguyện lớn nhất với 1 triệu thùng một ngày.
Nếu các mức cắt giảm nói trên không được tiếp tục, OPEC cộng sẽ bắt đầu trả lại thị trường 2,2 triệu thùng một ngày từ đầu tháng 4 năm 2024.
Tuy nhiên, Ả Rập Xê Út đã tuyên bố việc cắt giảm tự nguyện có thể tiếp tục sau quý 1 năm 2024 nếu cần thiết.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Chính quyền vùng Catalonia miền đông bắc Tây Ban Nha đã ban bố tình trạng khẩn cấp về hạn hán tại Barcelona và vùng lân cận.
Theo đó, khu vực này sẽ phải chịu các biện pháp hạn chế nước sau 3 năm lượng mưa giảm đáng kể.
Tình trạng khẩn cấp trên được ban bố sau khi các hồ dự trữ tại vùng này đã giảm xuống dưới 16.
Đây là mực nước mà giới chức địa phương quy ước để kích hoạt các biện pháp tiết kiệm nước và điều này đồng nghĩa với việc 6 triệu người dân khu vực này chịu ảnh hưởng.
Giới chức khẳng định vùng Catalonia đang hứng chịu đợt hạn hán nghiêm trọng nhất trong thế kỷ qua.
Từ ngày 2 tháng 2, thành phố Barcelona và 201 đô thị xung quanh sẽ phải thực hiện tiết kiệm nước.
Theo đó, cấm đổ đầy bể bơi tư nhân và rửa xe trừ khi sử dụng nước tái chế, trong khi công viên công cộng chỉ được tưới bằng nước ngầm.
Cơn bão mạnh nhất đổ bộ vào Na Uy trong hơn 30 năm trở lại đây, đã gây ra nhiều thiệt hại tại quốc gia Bắc Âu này trong ngày hôm qua.
Nhiều chuyến bay phải hủy bỏ, nhiều khu vực bị cắt điện, trong khi chính quyền cảnh báo về nguy cơ lở tuyết.
Theo Viện Khí tượng Na Uy, tại nhiều nơi sức gió đo được là 180 km một giờ, thậm chí sức gió ở khu vực bờ biển miền Trung còn lên tới 195,8 km một giờ, mức kỷ lục của nước này.
Nhiều khu vực bị ngập lụt khiến các hãng hàng không và công ty vận tải phà phải tạm dừng hoạt động.
Mưa lớn, gió mạnh kèm theo tuyết cũng khiến nhiều trường học phải đóng cửa.
Chính quyền đã phong tỏa nhiều tuyến đường, yêu cầu người dân ở trong nhà vì lý do an toàn.
Ước tính có khoảng 12 gia đình bị cắt điện.
Bão Ingun cũng gây ra gió mạnh tại Thụy Điển. Viện khí tượng nước này đã ban bố cảnh báo đỏ, mức cảnh báo cao nhất tại khu vực miền Tây, giáp biên giới với Na Uy.